Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện và bắt giữ hai tàu cá mang số hiệu tỉnh Tiền Giang đang vận chuyển trái phép số lượng lớn dầu đều.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu TG 93979 TS có 5 thuyền viên do ông Trương Văn Phong sinh năm một nghìn chín.
69 ngụ Tiền Giang làm thuyền trưởng, chủ tàu là ông Đỗ Hoàng Phong trú tại Tiền Giang.
Tàu TG 92267 TS có bốn thuyền viên do ông Võ Văn Hoàng làm thuyền trưởng.
Chủ tàu là ông Đỗ Hoàng Lý cùng ngụ tỉnh Tiền Giang.
Theo lời khai của hai thuyền trưởng, tàu TG 93979 TS đang vận chuyển khoảng 70.000 lít dầu đeo.
Tàu TG 9267 TS vận chuyển khoảng 60.000 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu trên hai tàu này đều không có hóa đơn chứng từ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, tổ chức dẫn giải hai phương tiện về cảng hải đội 422.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 6, một nhà xưởng chứa lốp xe cũ tại khu vực phường An Phú Đông.
Quận 12 tp hcm bốc cháy ngùng ngục và tạo cột khói cao hàng trăm mét.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương điều động các cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện tham gia dập lửa.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng, khói lửa bùng lên từ xưởng lốp xe trên đường T15.
Phường An Phú Đông, quận 12, tp hcm, phát hiện đám cháy, người dân xung quanh hô hoáng.
Huy động phương tiện tại chỗ tìm cách khống chế.
Tuy nhiên, vật liệu dễ cháy kèm gió to trong thời tiết nóng bức khiến khói lửa không thể kiểm soát.
Trong đám lửa dữ dội kèm cột khói cao hàng trăm mét phát ra nhiều tiếng nổ.
Khiến người dân xung quanh hoảng loạn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 phối hợp với các đơn vị chi viện.
Quy động phương tiện nhân lực nhiều hướng tiếp cận khống chế.
Do xưởng lắp xe nằm trên một diện tích rộng, đường hẻm nhỏ, khói đen bao phủ khu vực.
Khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được điều tra.
Cũng cùng thời điểm ngày 6 tháng 6 tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy khác.
Do chủ nhà bất cẩn trong lúc thực hiện hàng xì.
Thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ sân thượng của căn nhà trên đường Nguyễn Văn Mai.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm khiến nhiều người hốt hoảng.
Người dân xung quanh tìm cách dập lửa tại chỗ, nhưng do vị trí cháy trên cao nên bất thành.
Nhận tin báo, lực lượng tại chỗ của phường và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 3 điều nhiều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai công tác chữa cháy.
Theo một số người dân, nguyên nhân là do chủ nhà hàng xì trên tầng thượng của căn nhà gây cháy.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngày 6 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở lại phiên xét xử phúc thẩm.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Tất Thành Cang và các đồng phạm.
Theo đơn kháng cáo của 10 bị cáo và kháng cáo của công ty Sadeco.
Trình bày tại tòa, bị cáo Cang cho biết kháng cáo vì không đồng tình tòa sơ thẩm đã xác định mình.
Giữ vai trò quyết định trong việc Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần cho công ty cổ phần đầu tư.
Phát triển Nguyễn Kim, gây thiệt hại hơn 1.103 tỷ đồng. Trong đó thất thoát tài sản nhà nước.
Hơn 669 tỷ đồng.
Bị cáo Cang cho rằng có bút phê trong tờ trình nhưng bút phê này không sai.
Đề nghị tòa xem xét lại một cách toàn diện những chứng cứ và cho rằng không phạm vào tội danh như cáo buộc.
Hậu quả của vụ án là do đại diện vốn văn phòng thành ủy tại Sadeco đã báo cáo không trung thực.
Gian dối, làm ảnh hưởng đến chỉ đạo của bị cáo.
Sadeco có vốn điều lệ 170 tỷ đồng, gồm vốn của cổ đông IBC 44%, văn phòng thành ủy 16.
Các cổ đông khác 14,1.
Là người cầm đầu vụ án, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị Sadeco Tề Trí Dũng thừa nhận hành vi sai phạm.
Như cáo buộc tại bản án sơ thẩm.
Bị cáo cho biết đã tác động gia đình nộp thêm 400 triệu đồng theo tuyên buộc của tòa sơ thẩm.
Xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco cũng thừa nhận sai phạm.
Xin tòa phúc thẩm giảm nhẹ hình phạt.
Trong phiên xử sơ thẩm hồi đầu tháng 1 của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Tòa tuyên phạt ông Cang mức án 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Tề Trí Dũng nhận 20 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Các bị cáo khác nhận từ 2 năm tù treo đến 16 năm tù.
Phiên xử phúc thẩm dự kiến kéo dài đến ngày 17 tháng 6.
Thời gian qua, Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Để tuần tra kiểm soát và khép kín địa bàn, tập trung đấu tranh mạnh vào các loại đối tượng.
Và chủ động công tác phòng ngừa tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Những tháng đầu năm 2022, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phan Thiết tương đối ổn định.
Tuy nhiên, có lúc hoạt động của các loại tội phạm liên quan đến trật tự an toàn xã hội.
Và tình trạng vi phạm pháp luật còn diễn biến phức tạp.
Tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập vào ban đêm.
Tại các nơi công cộng, sử dụng hung khí đánh nhau gây thương tích.
Nguy cơ vi phạm pháp luật rất cao, vi phạm trật tự an toàn giao thông vẫn còn xảy ra nhiều.
Để làm tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, Công an thành phố Phan Thiết đã thực hiện đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, phát hiện và bắt giữ nhiều nhóm đối tượng phạm tội.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị trên địa bàn thành phố.
Tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về giao thông, trật tự đô thị. Chủ động nắm tình hình, đưa các đối tượng vào diện quản lý theo nghiệp vụ để có các biện pháp phòng ngừa đấu tranh hiệu quả.
Đặc biệt là cái đối tượng trong cái tín dụng đen gây thương, sử dụng vũ khí nóng gây án. Đặc biệt, Công an thành phố Phan Thiết đã thành lập tổ công tác liên quân 18.
Với 29 cán bộ chiến sĩ thuộc các đội nghiệp vụ.
Của công an thành phố, được đào tạo cơ bản, có trình độ nghiệp vụ, kỹ năng xử lý tình huống, được trang bị đầy đủ vũ khí, công cụ hỗ trợ và phương tiện, sẵn sàng ngăn chặn.
Trấn áp các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự.
Chỉ từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2022, Công an thành phố Phan Thiết đã điều tra làm rõ 12 trên 12 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Phát hiện nhiều nhóm đối tượng có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến các hoạt động cho vay lãi nặng của các đối tượng.
Đấu tranh triệt phá 16 vụ đánh bạc, bắt 82 đối tượng, thu giữ hơn 105 triệu đồng, 24 xe mô tô, một xe đạp điện, 5 máy bắn cá và 17 điện thoại di động.
Xử phạt vi phạm hành chính 4 vụ, phạt tiền 54 đối tượng gần 110 triệu đồng.
Khởi tố một vụ ba bị can, phát hiện triệt phá 12 vụ phạm tội về ma túy, bắt 20 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Công tác đấu tranh với tội phạm về kinh tế, môi trường cũng được công an thành phố chú trọng tập trung triệt phá.
Chúng tôi cũng đã tiến hành các biện pháp là đôn đốc và tổ chức công tác tuyên truyền, huy động sức mạnh của nhân dân.
Trong việc tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm với những cái giải pháp cũng như sự giúp đỡ của bà con quần chúng nhân dân trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Và các phòng nghiệp vụ chức năng của công an tỉnh thì chúng tôi tin tưởng rằng là cái việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Phan Thiết nó sẽ được giữ vững.
trong thời gian tới lực luận công an thành phố phan thiết
Thiết sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, phục vụ phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, đặc biệt coi trọng làm tốt công tác tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác tội phạm.
Các mặt công tác bắt, giam giữ, điều tra xử lý tội phạm, quyết tâm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đem lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.

Sốt xuất huyết mới trong tuần, tăng gần 1/3 số ca so với trung bình 4 tuần trước.
Về dịch tay chân miệng, hiện thành phố ghi nhận gần 1.000 ca tại 21 ổ dịch mới phát sinh trong tuần.
Tăng 159 ca so với trung bình 4 tuần trước.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào mùa mưa, mùa cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Do đó, để hạn chế tối đa nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Mỗi người dân, mỗi gia đình, mỗi cơ quan công sở cùng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như phát quang bụi rậm, ngủ mùng, diệt mũi.
Kính thưa quý vị, đến hẹn lại lên.
Cứ bước vào mùa mưa là thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục tái diễn tình trạng mưa ngập.
Và đáng nói hơn là tình trạng mưa ngập năm nay lại đến từ sự chủ quan.
Bởi hàng loạt công trình dự án chống ngập lớn nhỏ của thành phố vẫn đang ì ạch thi công.
Dù đã vượt kế hoạch.
Và sau đây là ghi nhận về tình trạng ngập úng tại khu vực.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Gần chục năm nay, đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức.
Luôn được biết đến là tuyến điển hình về tình trạng ngập nước mỗi khi mưa lớn.
Đặc thù có địa hình chênh lệch về độ cao thấp nên mỗi lần mưa lớn.
Đường Võ Văn Ngân đoạn gần chợ Thủ Đức trở thành thác nước chảy xiết.
Đã không ít trường hợp xe máy trượt ngã khi đi dưới trời mưa tại đoạn đường này.
Để xóa bỏ tình trạng trên, dự án nâng cấp hệ thống thoát nước cho tuyến đường.
Được khởi công vào tháng 10 năm 2020, dự kiến thi công trong 17 tháng.
Thế nhưng đến nay, dự án vẫn dang dở trong sự ngao ngán của người dân.
Khoảng 20 năm trở lại đây, thành phố Thủ Đức có tốc độ đô thị hóa.
Bê tông hóa tăng nhanh chóng mặt.
nhưng phần diện tích và công trình dành cho thành phố thủ đức
Nước lại không được đầu tư xứng tầm đồng bộ.
Thậm chí nhiều kênh rạch đã bị xóa sổ là những nguyên nhân khiến thành phố Thủ Đức.
Từ địa hình khá cao trở thành điểm ngập của thành phố Hồ Chí Minh.
Một số điểm ngập nặng có thể kể đến như đường Kha Vạn Cân, Tô Ngọc Vân, Võ Văn Ngân.
Vào mỗi mùa mưa thì nỗi lo ngập nước của người dân cũng lớn nhỏ theo từng cơn mưa.
Người dân mình cũng mong muốn là tất cả các công trình làm thi công được nhanh gọn.
Để dân đi lại thuận tiện hơn.
Công việc làm ăn cũng dễ dàng hơn.
Tình trạng ngập úng là thế, cấp bách trong giải quyết mưa ngập là thế.
Nhưng các dự án nâng cấp đường cải tạo hệ thống thoát nước lại diễn ra một cách ì ạch, dậm chân tại chỗ.
Điển hình như dự án nâng cấp đường Lương Định Của đã 7 năm chưa thể về đích.
Hiện nay là do là cái phần mặt bằng mình giao nó chưa được đồng bộ.
Cho nên là những cái phạm vi nào đã được giao mặt bằng rồi thì hệ thống thoát nước đã được thi công hoàn chỉnh.
Nhưng mà chưa được kết nối.
Cho nên là cái việc mà tiêu thoát nước.
Cũng chỉ xử lý cục bộ tại những vị trí mà có thể thoát ra các rạch chạy ngang tuyến thôi.
Dự án trì trệ, thi công kéo dài.
Không chỉ ảnh hưởng tới việc đi lại sinh hoạt kinh doanh của người dân.
Mà còn làm gia tăng tình trạng ngập nước kẹt xe.
Tác động tới môi trường và phát triển kinh tế của thành phố.
Một khi các dự án vẫn còn đưa ra lý do cho việc chậm tiến độ.
Thì điệp khúc hễ mưa là ngập sẽ còn tái diễn không hồi kết.